Kính chào quý vị và các bạn.
Trưa chiều nay, áp thấp nhiệt đới còn cách Quảng Ngãi khoảng 80 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Bắc.
Khả năng ảnh hưởng trực tiếp đến khu vực Quảng Bình đến Đà Nẵng trong dạng sáng sớm mai.
Với cường độ đạt mức cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Sau đó đi sâu vào đất liền và suy yếu thành một vùng thấp.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, vùng biển phía tây nam của khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa, vùng biển phía tây bắc của khu vực giữa Biển Đông.
Vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa, có gió mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, từ nay đến ngày 28 tháng 9.
Ở khu vực Trung Bộ có mưa vừa mưa to và rông.
Ở Bắc và Trung Trung Bộ, lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm một đợt, có nơi trên 300 mm một đợt.
Nam Trung Bộ từ 50 đến 100 mm một đợt, có nơi trên 150 mm một đợt.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét và gió giật mạnh.
Mưa lớn có khả năng gây ra tình trạng ngập úng tại các vùng trũng thấp.
và nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ chịu ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới.
Kết hợp với hoạt động của gió mùa Tây Nam.
Có cường độ mạnh nên trong 24 giờ tới có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có rông.
Mưa lớn tập trung vào cuối ngày, còn lúc trưa chiều có lúc giảm mưa, hửng nắng gián đoạn.
Nhiệt độ cao nhất ngày ở Tây Nguyên giao động từ 27 đến 30 độ, còn Nam Bộ là từ 30 đến 33 độ.
Trở ra với các tỉnh thành miền Bắc, đêm nay và ngày mai tại đây phổ biến ngày nắng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Riêng khu vực ven biển có mưa rào và rông rải rác.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai ở mức dưới 34 độ.
Đến với thời tiết thủ đô Hà Nội, mây thay đổi, có mưa rào và dông rải rác, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 25 đến 33 độ.